Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định trao huy hiệu Đảng đợt mùng 2 tháng 9 năm 2018 cho 3.209 đảng viên tròn tuổi Đảng.
Nhận huy hiệu Đảng đợt 2 tháng 9 năm nay có 183 đồng chí nhận huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Đồng chí nhận huy hiệu 65 năm tuổi Đảng, 64 đồng chí nhận huy hiệu 60 năm tuổi Đảng.
Đồng chí nhận huy hiệu 55 tuổi Đảng, 756 đồng chí nhận huy hiệu 50 năm tuổi Đảng.
Ngoài ra còn có 437 đồng chí nhận huy hiệu 45 năm tuổi Đảng, 372 đồng chí nhận huy hiệu 40 năm tuổi Đảng.
Và 1.131 đồng chí nhận huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.